Trong thời gian qua, nhờ việc thực hiện đồng bộ nhiều chính sách, giải pháp và sự vào cuộc của các ngành, các cấp, công tác xóa đói giảm nghèo tại tỉnh miền núi Bình Phước đã đạt được những thành tựu nhất định.
Cụ thể, trong 2 năm qua, tỉnh Bình Phước đã thực hiện hỗ trợ xây dựng hơn 2.000 căn nhà đại đoàn kết cho người nghèo có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở, giúp bà con ổn định chỗ ở, yên tâm sản xuất.
Trong đó 673 căn với số tiền gần 17 tỷ đồng từ nguồn vốn vay tín dụng ưu đãi, hơn 1.500 căn với tổng giá trị hơn 76 tỷ đồng từ nguồn vận động nghĩa tình sông Bé yêu thương.
Theo cái quy định của địa phương đó, thì tất cả các đối tượng hộ nghèo, hộ cận nghèo và hộ đồng bào dân tộc sống trong vùng kháng chiến cũ của Bình Phước đó, thì được hỗ trợ.
Tuy nhiên cái số lượng nó đông, cho nên là chúng tôi thống nhất là chọn cái đối tượng trên 35 tuổi.
Đối với đồng bào dân tộc thiểu số tại chỗ thì cái mức hỗ trợ xây dựng một căn nhà là 60 triệu và các đối tượng khác là 50 triệu.
Về giảm tỷ lệ hộ nghèo đồng bào dân tộc thiểu số, đầu năm 2016, Bình Phước có khoảng 6.500 hộ nghèo dân tộc thiểu số.
Sau 2 năm thực hiện đề án đẩy mạnh giảm nghèo bền vững cho đồng bào dân tộc thiểu số, số hộ nghèo dân tộc thiểu số giảm được hơn 1.000 hộ, tương đương giảm 2,6.
Chúng tôi cũng đã tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh một số cái chính sách, rồi cùng một số cái giải pháp mà phải thực hiện cho được trong năm 2018 nhằm nâng cao nhận thức của các cấp các ngành và của người dân trong công tác giảm nghèo. Do đã đạt.
chúng tôi đã tham mưu ý bàn